Mới đây, câu chuyện về nữ phó chủ tịch phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đang cùng tổ công tác đi hỗ trợ công nhân khó khăn thì bị một đối tượng dùng xẻng đuổi đánh được rất nhiều người quan tâm.

mới đây câu chuyện về nữ phó chủ tịch phường hòa hiệp nam tp đà nẵng đang cùng tổ công tác đi hỗ trợ công nhân khó khăn thì bị một đối tượng dùng xe hàng đuổi đánh được rất nhiều người quan tâm